Trong không khí náo nức đón mùa xuân mới, Đảng bộ, chính quyền nhân dân huyện Hoa Lư lại đón nhận thêm một niềm vui mới.
Qua hơn 5 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã vinh dự được chính phủ công nhận danh hiệu là huyện đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của cả nước, xét theo tiêu chí mới.
Đây là niềm tự hào của Đảng bộ, chính quyền nhân dân huyện Hoa Lư trong những ngày Tết đến xuân về.
Năm 2016, thu nhập bình quân đầu người của huyện Hoa Lư trên 36 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo còn 2,7%, số lao động có việc làm thường xuyên đạt 93% là những con số đầy ấn tượng của kết quả sau hơn 5 năm phấn đấu trong công cuộc xây dựng nông thôn mới của huyện Hoa Lư.
Đối với nông thôn mới thì đối với người dân chúng tôi cảm thấy như một cái luồng gió mới và nó làm thay đổi cái bộ mặt đời sống nhân dân.
Từ về văn hóa, về kinh tế và các cái sinh hoạt khác.
Về phía gia đình chúng tôi thì cũng cùng như bà con trong xóm cũng rất là phấn khởi.
Chúng tôi cũng đã vận động là con cháu ở xa cũng như là trong gần đóng góp đầy đủ như cái quy định và thậm chí còn vận động nhiều hơn nữa để mà ủng hộ vào các công trình của xóm như làm đường, rồi là xây nhà văn hóa, và cũng đã góp phần không một phần nhỏ bé để cho cái nông thôn của xóm có nhiều đổi mới.
Gia đình chị Bùi Thị Quế, Tết năm nào cũng tất bật lo sắm sửa, suy nghĩ xem tiết kiệm những khoản gì để dành cho con cái ăn học.
Bởi nhà chỉ có mấy xào ruộng lại chăn nuôi nhỏ lẻ, kinh tế không đủ để cho cả gia đình.
Cũng nhờ được nông thôn mới thì gia đình cũng có những cái là chuyển đổi được về từ cơ cấu cây trồng hoặc là cũng như là phát triển chăn nuôi nó có thể là mở rộng hơn.
Trước kia thì gia đình cũng chỉ chăn nuôi nhỏ.
Nhỏ lẻ thôi. Bước đầu thì chỉ có một con thôi.
Dần dần gia đình cũng nhờ là cũng có sự giúp đỡ của Ủy ban nhân dân xã, rồi các ban ngành đoàn thể hỗ trợ giúp đỡ cho mình tạo dựng cái vốn ấy.
Thế thì là mình phát triển chăn nuôi dần dần là nó có thêm ra rồi cũng tạo điều kiện cho các cháu ăn học.
Trước đây, chuyển đổi một phần đất nông nghiệp sang mục đích sử dụng khác là điều mà bà con nông dân huyện Hoa Lư chưa bao giờ nghĩ đến.
Nhưng khi triển khai xây dựng nông thôn mới về đến từng xã thì suy nghĩ đó của người dân đã thay đổi.
Người nông dân mạnh dạn mơ ước, mạnh dạn thực hiện dự định của mình. Chuyển đổi nông thôn mới này thì nói chung là nhân dân là đầu tiên thì cũng không thích, nhưng mà bây giờ là làm một hai vụ là thấy mảnh ruộng nó to, mà mình làm các mô hình thì nó rộng, nó thoải mái, thì nhân dân là cũng rất là phấn khởi. Năm 2017 thì cũng đang dự định.
Nếu mà có mình mà có đủ điều kiện hơn nữa thì mình sẽ phát triển cây thanh long ra nữa.
Sang năm mới thì cũng đang dự định là tới đây thì cũng sẽ, nếu chương trình ý gia đình cũng muốn là xây dựng một cái mô hình.
Nó ở khu xa khu dân cư để mình có thể mình mở rộng thêm.
Thì cũng đang dự định là nếu mà cái khu vực nào mà người ta cho mình chuyển đổi để làm trang trại ấy.
Thì mình cũng dự định là mua lấy một.
Độ khoảng 1-2 mẫu đất.
Thế thì rồi là mình làm trang trại ra chăn nuôi ra khu đấy.
Thì mình cho nó khu xa dân cư thì thực ra trong gia đình chăn nuôi đây là cũng đã phải có bình bioga rồi.
Nhưng mà mình cũng vẫn cảm thấy là có những cái nó cũng vẫn có thể là nó cũng chưa được hợp lý lắm.
Khi mà tổng kết xây dựng nông thôn mới thì xã Ninh Giang đã huy động được khoảng 419 tỷ để xây dựng nông thôn mới.
Và sau khi đón nhận cái bằng nông thôn mới thì cán bộ đảng viên và nhân dân rất là phấn khởi.
Trước những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân đã làm được.
Trong thời gian tới thì Đảng bộ chính quyền xã Ninh Giang chúng tôi cũng vẫn quyết tâm.
Là hoàn thành các cái tiêu chí còn đang dở dang và tiếp tục đầu tư để nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Mà đặc biệt là nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Trong 6 năm qua, huyện Hoa Lư đã huy động được tổng nguồn vốn trên 2.800 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhân dân đóng góp trên 1.200 tỷ đồng.
Sau khi đánh giá tổng kết.
Thấy rằng là huyện Hoa Lư từ một cái huyện mà trước kia là nông nghiệp chiếm trũng là chủ yếu.
Và ruộng thì còn manh mún, cho nên là cái phát triển kinh tế là khó khăn nhất.
Thì chúng tôi đã xác định từ đầu của năm 2011 chuyển hướng các cái dịch vụ.
Chẳng hạn như mở rộng làng nghề cũng như là cho khách du lịch đến trải nghiệm về cái thêu ren của Ninh Hải.
Do đó là cái lượng khách du lịch hàng năm tăng lên.
và khu tràng an đã được công nhận
An đã được công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Đây là cái cơ hội mà thấy là định hướng của Hoa Lư là đúng.
Và vừa qua trải nghiệm qua những cái thời gian vừa qua là dân thừa nhận, cảm nhận là xây dựng nông thôn mới là phục vụ cho người dân.
Trong những năm tới, huyện Hoa Lư tiếp tục tập trung mũi nhọn vào phát triển du lịch.
Ký kết hợp tác với một số công ty để xây dựng du lịch cộng đồng tại một số điểm dân cư.
Đây là định hướng đúng của Đảng bộ, chính quyền huyện Hoa Lư.
Được người dân đồng tình ủng hộ.
Có thể nói danh hiệu huyện đạt chuẩn nông thôn mới chính là kết quả sự đoàn kết.
Cũng như nỗ lực phấn đấu của Đảng bộ, chính quyền cùng nhân dân huyện Hoa Lư đã chung sức đồng lòng phấn đấu vì mục tiêu phát triển chung.
Mùa xuân này là mùa xuân đầu tiên.
Người dân huyện Hoa Lư đón cái Tết trên huyện nông thôn mới.
Một sức sống mãnh liệt đang sinh sôi trên mảnh đất anh hùng.